Trên thế giới, số ca mắc COVID-19 vẫn không ngừng tăng lên.
Cho tới nay, toàn cầu đã ghi nhận hơn 30 triệu trường hợp nhiễm bệnh.
Trong đó có 944.637 ca tử vong.
Đáng chú ý với số ca mắc mới tăng nhanh trong tuần vừa qua.
Ấn Độ đã trở thành tâm dịch lớn thứ hai thế giới sau Mỹ.
Xét theo khu vực, châu Á chịu tác động mạnh nhất với gần 9 triệu ca mắc COVID-19.
Và 169.887 ca tử vong.
Ấn Độ là nước chịu tác động lớn nhất châu lục với hơn 5,11 triệu ca mắc.
Và hơn 83.200 ca tử vong.
Tại Đông Nam Á, Indonesia và Philippines ghi nhận thêm hơn 3.500 ca nhiễm mới.
Trong 24 giờ qua ở mỗi nước.
Thái Lan tạm thời đóng cửa biên giới với Myanmar.
Tiếp đến là khu vực Bắc Mỹ với hơn 8,13 triệu ca mắc và 293.685 ca tử vong.
Mỹ là tâm dịch của khu vực với hơn 6,82 triệu ca mắc và hơn.
Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố ít nhất 100 triệu liều vaccine ngừa COVID-19.
Có thể được phân phối ở Mỹ vào cuối năm hai nghìn hai mươi.
Đứng thứ ba là khu vực Nam Mỹ, với Brazil là tâm dịch của khu vực.
Tại châu Âu, Nga là nước đứng đầu với số ca mắc đã vượt trên 1 triệu.
Nga thông báo đồng ý bán 100 triệu liều vaccine Sputnik V ngừa COVID-19 cho Ấn Độ.
Nhìn chung tình hình dịch bệnh vẫn chưa có dấu hiệu chững lại.
Đặc biệt tại một số nước, sau khi thực hiện nới lỏng các biện pháp giãn cách, dịch đã bùng phát trở lại.